Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, trưa 11 tháng 10 theo giờ địa phương, tại thủ đô Ankara, Chủ tịch Quốc hội Binali Yildirim đã chủ trì lễ đón Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân thăm chính thức Thổ Nhĩ Kỳ.
Ngay sau lễ đón, hai bên đã tiến hành hội đàm. Bày tỏ vui mừng được đón Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch Quốc hội Binali Yildirim nhấn mạnh.
Chuyến thăm có ý nghĩa hết sức đặc biệt vì đây là lần đầu tiên Chủ tịch Quốc hội Việt Nam thăm chính thức và cũng là chuyến thăm cấp cao nhất của lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam tới Thổ Nhĩ Kỳ.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định mối quan hệ hữu nghị và hợp tác truyền thống có bề dày 40 năm giữa Việt Nam và Thổ Nhĩ Kỳ đang phát triển tốt đẹp.
Chuyến thăm của đoàn lần này nhằm thúc đẩy và làm sâu sắc hơn mối quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt giữa hai nước Việt Nam, Thổ Nhĩ Kỳ nói chung và giữa hai quốc hội nói riêng.
Bày tỏ ấn tượng với sự phát triển nhanh chóng của Việt Nam trong thời gian qua.
Ghi sổ lưu bút tại đây, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã viết.
Tôi xin bày tỏ lòng kính trọng đối với nhà lãnh đạo vĩ đại của đất nước và nhân dân Thổ Nhĩ Kỳ.
Tôi chân thành mong muốn mối quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa Việt Nam Thổ Nhĩ Kỳ ngày càng củng cố và phát triển bền vững.
Bản tin xin được tiếp tục với những thông tin diễn ra trong nước.
Tại Bình Dương, chiều nay ngày 11 tháng 10, đoàn kiểm tra của Ban chỉ đạo đề án 61 Trung ương do Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Dân vận Trung ương Trương Thị Mai làm trưởng đoàn đã làm việc với Tỉnh ủy Bình Dương về kết quả thực hiện kết luận số 61 của Ban Bí thư Trung ương.
Về nâng cao vai trò trách nhiệm của Hội Nông dân Việt Nam trong phát triển nông nghiệp, xây dựng nông thôn mới và xây dựng giai cấp nông dân Việt Nam.
Giai đoạn 2010-2020 và quyết định số 673 của Thủ tướng Chính phủ về việc Hội Nông dân Việt Nam trực tiếp thực hiện và phối hợp thực hiện một số chương trình.
Đề án phát triển kinh tế văn hóa xã hội nông thôn giai đoạn hai nghìn.
Đến cuối năm 2017, thu nhập bình quân đầu người toàn tỉnh Bình Dương.
Đạt 120 triệu đồng, số hộ nghèo theo tiêu chí của tỉnh chiếm tỷ lệ 1,09%. Toàn tỉnh có 46 trên 48 xã và 2 huyện thị đạt chuẩn nông thôn mới.
Phát biểu ý kiến tại buổi làm việc, đồng chí Trương Thị Mai đề nghị tỉnh Bình Dương cần quan tâm nghiên cứu thêm các giải pháp để giúp tăng thu nhập cho khu vực nông thôn.
Các cấp hội nông dân trong thời gian tới quan tâm đổi mới vấn đề dạy nghề để tăng tính hiệu quả trong chuyển giao khoa học kỹ thuật cho nông dân.
Chú trọng phát huy và nâng cao vai trò của hội trong phát triển nông nghiệp, xây dựng nông thôn mới và xây dựng giai cấp nông dân.
Đối với quỹ hỗ trợ nông dân, cần đổi mới hoạt động cho vay để nguồn vốn thật sự mang lại hiệu quả cho nông dân.
Hôm nay ngày 11 tháng 10, đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương và đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Bình.
Tiếp xúc với cử tri trước kỳ họp thứ 6 của Quốc hội tại xã Cự Nẫm, huyện Bố Trạch và xã Thuận Đức, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Tại các buổi tiếp xúc, cử tri bày tỏ sự đồng tình với các biện pháp phòng chống tham nhũng của Đảng, Nhà nước trong thời gian vừa qua.
Tuy nhiên, các cử tri cũng bày tỏ băn khoăn, lo lắng trước tình trạng sa sút về đạo đức, tha hóa biến chất của một bộ phận cán bộ đảng viên trong lực lượng vũ trang và cơ quan nhà nước.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình nhấn mạnh, công tác phòng chống tham nhũng, lãng phí đang được Đảng và Nhà nước chỉ đạo quyết liệt.
Thông tin về xử lý các vụ án tham nhũng, lãng phí, kỷ luật các cá nhân vi phạm được công khai trên báo chí.
Đồng thời, đồng chí đề nghị lãnh đạo các địa phương, cơ quan chức năng của tỉnh Quảng Bình xem xét, giải quyết các vấn đề cử tri phản ánh thuộc thẩm quyền.
Những ý kiến còn lại, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh sẽ tổng hợp, chuyển đến các cơ quan chức năng và trình lên Quốc hội để xem xét giải quyết.
Hơn 13.000 vụ tai nạn giao thông trong 9 tháng qua làm hơn 6.000 người thiệt mạng và hàng chục nghìn người bị thương.
Trong đó có một số vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Đây là những con số đáng chú ý được đưa ra tại hội nghị trực tuyến toàn quốc sơ kết công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông 9 tháng.
Phương hướng nhiệm vụ cho những tháng còn lại.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ chủ trì hội nghị tại điểm cầu Hà Nội.
Theo đánh giá của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, dù tai nạn giao thông trên cả nước trong 9 tháng đầu năm nay giảm 7,8% số vụ.
Nhưng tình hình tai nạn giao thông vẫn diễn biến phức tạp, mức giảm số người thiệt mạng do tai nạn giao thông chưa đạt yêu cầu.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải khẳng định Bộ sẽ cùng với các bộ ngành địa phương tập trung xử lý những nguyên nhân chính gây ra các vụ tai nạn giao thông thời gian qua.
Trong đó ưu tiên xử lý các điểm đen, điểm tiềm ẩn tai nạn giao thông trên đường bộ.
Phát biểu kết luận hội nghị, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình yêu cầu các bộ ngành địa phương trong 3 tháng cuối năm.
Cần tiếp tục thực hiện quyết liệt các giải pháp đồng bộ, kiên quyết không để xảy ra các vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Sáng nay 11 tháng 10 tại Hà Nội, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã phối hợp với Thanh tra Chính phủ, Bộ Tư pháp, Liên đoàn Luật sư Việt Nam.
Hội Luật gia Việt Nam tổ chức hội nghị tổng kết 5 năm thực hiện các chương trình phối hợp về tiếp công dân, giải quyết đơn thư khiếu nại, tố cáo.
Giám sát nâng cao hiệu quả giải quyết khiếu nại tố cáo ở cơ sở.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã dự và phát biểu tại hội nghị.
Sau hơn 5 năm triển khai chương trình phối hợp giữa các cơ quan đã góp phần làm giảm tình trạng khiếu nại, tố cáo vượt cấp, phức tạp, đông người.
Góp phần ổn định an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội. Qua giám sát đã cho thấy, nơi nào chính quyền, mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể.
Quan tâm tới đối thoại với người dân, tạo đồng thuận trong thực hiện chủ trương chính sách thì nơi đó ít có khiếu kiện.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn đề nghị các cơ quan phối hợp cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến chính sách pháp luật, phối hợp chặt chẽ trong xử lý và giải quyết mâu thuẫn.
Tranh chấp, tránh tình trạng khiếu nại, khiếu kiện vượt cấp, tăng cường giám sát thường xuyên, có trọng tâm, nhất là những vấn đề bức xúc trong xã hội.
Đặc biệt là chọn các vụ việc khiếu nại tố cáo có tổ chức, kéo dài ở địa phương để tiến hành giám sát.
Tại Trung tâm Hội nghị và Triển lãm tỉnh Bình Dương, ngày 11 tháng 10 đã diễn ra lễ khai mạc phiên họp Đại hội đồng Hiệp hội Đô thị Khoa học Thế giới.
Gọi tắt là WTA lần thứ 11 và Diễn đàn Đổi mới sáng tạo toàn cầu năm 2018.
WTA được thành lập từ năm 1998 tại thành phố Daejeon, Hàn Quốc với mục đích đóng góp vào sự phát triển chung của nhân loại.
Thông qua các tiến bộ khoa học kỹ thuật, hướng đến việc phát triển các đô.
Thị khoa học bền vững. WTA hiện có 106 thành viên từ 48 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Tại lễ khai mạc, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam tin tưởng Hiệp hội sẽ tiếp tục có nhiều đóng góp quan trọng.
Trong phát triển đô thị trên thế giới và đóng góp vào sự thắt chặt tình đoàn kết, hữu nghị giữa các nhân dân.
Các dân tộc, các bên tham gia cùng nhau chia sẻ những kinh nghiệm quý, những bài học kinh nghiệm thành công.
Để cùng nhau tận dụng tốt thời cơ của cuộc cách mạng công nghiệp, được lan tỏa tới các tỉnh, các thành phố và khắp nơi trên toàn thế giới.
Hiện nay đã chớm vào mùa lạnh, cũng là thời điểm gia tăng các bệnh lý xương khớp.
Tại Bệnh viện Tuệ Tĩnh, Học viện Y Dược học Cổ truyền ghi nhận số bệnh nhân mắc viêm quanh khớp vai.
Trong đợt lạnh đầu tiên của mùa đông năm nay đang có xu hướng tăng.
Bà Nguyễn Ngọc Nhi cho biết, từ hôm trời trở lạnh.
Bà cảm thấy phần vai và cổ gáy cứng lại, không thể quay các phía hay cử động tay lên xuống được.
Bà được chẩn đoán viêm quanh khớp vai và cổ gáy.
Các bác sĩ đã kết hợp xoa bóp bấm huyệt, châm cứu theo đông y, kết hợp uống thuốc tây y để giúp bà hồi phục.
Bây giờ tôi giơ lên giơ xuống tự nhiên không thấy đau nữa, không thấy đau nhói như ngày xưa, như trước đây.
Và quay ngang, quay dọc, quay trái, quay phải, quay vòng tròn.
Thì cũng rất là thoải mái rồi.
Theo các bác sĩ, viêm khớp vai là bệnh lý phổ biến thường gặp ở những người trung niên đến cao tuổi.
Do nhiều nguyên nhân liên quan đến lão hóa, xơ hóa cơ, dây chằng.
Tuy nhiên, thời tiết lạnh cũng là một trong những tác nhân khiến bệnh dễ gặp hơn.
Đáng nói, nhiều người dân vẫn chủ quan cho rằng bệnh có thể tự khỏi nên đi khám muộn và lúc đấy dễ để lại di chứng.
Nếu không điều trị, quá trình xơ hóa.
Diễn ra rất nhanh và hậu quả là bệnh nhân bị giảm tầm lượng glucose.
Khớp vai không thể trở lại cái động tác bình thường được nữa, ví dụ như là không thể giơ tay lên đầu chải đầu.
Không thể quạt tay ra sau và những cái đó dẫn đến tình trạng teo cơ ở tay có thể xảy ra.
Viêm khớp vai không khó điều trị, đặc biệt là khi phối hợp giữa y học cổ truyền và y học hiện đại.
Thì hiệu quả điều trị sẽ được tối ưu.
Với y học hiện đại, họ rất mạnh về những phương pháp điều trị giảm đau cấp và giảm đau do viêm.
Tuy nhiên với y học cổ truyền thì lại mạnh về trường hợp mà đau mãn tính và đau do xơ cứng.
Do đó mà một bệnh nhân đến mà chỉ được điều trị bằng một phương pháp thì sẽ thấy là cái nhược điểm sẽ sinh ra.
Nếu như bệnh nhân mà điều trị bằng phương pháp kết hợp trong trạng thái bệnh nhân đau cấp.
chúng tôi hoàn toàn có thể dùng những thuốc y học hiện đại để giảm đau cho bệnh nhân
Nhưng chuyển sang giai đoạn đau mãn và những trường hợp đau do xơ cứng thì chúng tôi kết hợp các phương pháp y học cổ truyền.
Để làm cho bệnh nhân điều trị dài ngày nhưng an toàn hơn và không có những cái tác dụng phụ không mong muốn của thuốc.
Việc kết hợp Đông Tây y trong điều trị các bệnh lý xương khớp cũng sẽ giúp cho bệnh nhân giảm thiểu được cả thời gian điều trị.
Và phòng ngừa được nhiều biến chứng.
Bên cạnh đó, các bác sĩ cũng khuyến cáo viêm khớp vai dễ xảy ra do các dây chằng có dấu hiệu xơ cứng.
Thời tiết lạnh càng khiến cho các cơ co lại.
Vì vậy, những người trung niên và cao tuổi.
Nên tập thể dục đều đặn, không mang vác quá nặng hoặc vận động quá nhanh.
Xin được chuyển sang những tin tức quốc tế.
Căng thẳng thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc sẽ tác động trực tiếp tới tăng trưởng toàn cầu.
Nếu tất cả các bên đều leo thang các biện pháp đáp trả.
Đây là quan ngại mới được Chủ tịch Ngân hàng Thế giới Jim Yong Kim đưa ra.
Trong khuôn khổ hội nghị thường niên của Quỹ tiền tệ quốc tế.
Và Ngân hàng Thế giới đang diễn ra ở Indonesia.
Phát biểu tại cuộc họp báo, Chủ tịch Ngân hàng Thế giới WB Jim Yong Kim cho rằng.
Thế giới chắc chắn sẽ chứng kiến sự giảm tốc rõ ràng của nền kinh tế.
Và ảnh hưởng của cuộc chiến tranh thương mại với các nước phát triển sẽ càng rõ ràng hơn.
Ông nhấn mạnh tầm quan trọng của việc tăng cường sự cởi mở trong hợp tác thương mại.
Như một cách thức để hỗ trợ các quốc gia có thu nhập thấp.
Ngoài ra, Chủ tịch Ngân hàng Thế giới cũng khẳng định.
Cần có nhiều nghiên cứu hơn nữa để đánh giá tác động của cuộc chiến tranh thương mại.
Đối với các nước xuất khẩu hàng hóa và dịch vụ tới Trung Quốc.
Căng thẳng thương mại Mỹ-Trung là một trong những vấn đề được quan tâm tại hội nghị lần này.
Trong báo cáo được đưa ra tại hội nghị, Quỹ tiền tệ quốc tế IMF đã lần đầu tiên hạ mức.
Dự báo tăng trưởng kinh tế toàn cầu sau hơn 2 năm.
Chủ yếu xuất phát từ những quan ngại về sự leo thang căng thẳng thương mại.
Giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới.
Theo kết quả thăm dò ý kiến được công bố ngày hôm nay.
Ứng cử viên Tổng thống Brazil Jair Bolsonaro vẫn duy trì vị trí dẫn đầu.
Trước ứng cử viên đối thủ thuộc Đảng Công nhân Fernando Haddad.
Trước thềm vòng hai cuộc bầu cử sẽ diễn ra vào cuối tháng này.
Số liệu mới được Viện thăm dò ý kiến Data Foha công bố cho biết.
Ứng cử viên Jair Bolsonaro nhận được 58% ý kiến ủng hộ.
Cuộc thăm dò này được tiến hành đối với hơn
tổng thống brazil đã tiến hành hai trăm linh người tại hai trăm hai mươi bảy địa phương của brazil
Theo kết quả chính thức cuộc bầu cử Tổng thống Brazil vòng 1 diễn ra vào ngày 7 tháng 10 vừa qua.
Ông Bolsonaro giành được hơn 46% phiếu bầu.
Trong khi đó, ông Haddad chỉ được hơn 29% cử tri ủng hộ.
Theo luật bầu cử của Brazil, do cả hai ứng cử viên không giành được số phiếu ủng hộ.
Trên 50% cần thiết để giành chiến thắng trong cuộc bầu cử.
Nên sẽ tham gia cuộc bầu cử vòng 2 diễn ra vào ngày 28 tháng 10 tới.
Dù là phe cực hữu hay cánh tả chiến thắng lần này.
Thì vấn đề quan trọng hàng đầu của Brazil trong những năm tới.
Vẫn là việc ổn định tình hình chính trị, tập trung giải quyết các vấn đề kinh tế.
An ninh xã hội để từng bước khôi phục vị thế của Brazil tại khu vực và trên thế giới.
Hôm nay, hãng hàng không quốc gia Singapore bắt đầu thực hiện các chuyến bay thương mại dài nhất thế giới.
Nối giữa Singapore và thành phố New York của Mỹ.
Đây cũng là chuyến bay thẳng duy nhất từ Đông Nam Á đến bờ biển phía đông Bắc Mỹ.
Chuyến bay này có hành trình dài hơn.
3 giờ so với chuyến bay đang giữ kỷ lục dài nhất thế giới hiện nay của hãng hàng không Qatar.
Từ thành phố Perth, Australia đến thủ đô London của Anh.
Dự kiến các chuyến bay từ sân bay quốc tế Changi của Singapore.
Tới sân bay quốc tế Newark Liberty của New York sẽ có chiều dài khoảng 16.700 km.
Thời gian bay kéo dài tới 18 giờ 45 phút.
Các chuyến bay này nhắm tới khách hàng tiềm năng là các doanh nhân ở Manhattan.
Và miền Bắc New Jersey thông qua thành phố cửa ngõ New York.
Theo lịch bay ban đầu, đường bay thương mại dài nhất thế giới này.
Sẽ được Singapore Airlines.
Khai thác với tần suất 3 chuyến mỗi tuần.
Khởi hành từ Singapore vào các ngày thứ hai, thứ năm và thứ bảy.
Kể từ sau ngày 18 tháng 10 năm 2018, một tuần sau khi bay chuyến bay đầu tiên.
Singapore Airlines dự kiến sẽ tăng tần suất lên thành một chuyến mỗi ngày.
Sau khi hãng nhận thêm máy bay A350-900 ULR từ Airbus.
Chính quyền Cộng hòa Dân chủ Congo vừa ban hành lệnh cấm người dân.
Che giấu các bệnh nhân nghi nhiễm virus Ebola.
Đây là một nỗ lực nhằm giải quyết tình trạng thiếu hợp tác của.
Đồng đối với các nỗ lực chống Ebola.
Theo sắc lệnh mới, những người che giấu bệnh nhân nghi nhiễm Ebola.
Có thể bị phạt tù tới 3 tháng.
Các bác sĩ không chuyển người bệnh nghi nhiễm Ebola tới trung tâm chữa trị đủ chức năng.
Sẽ bị đóng cửa trung tâm khám chữa bệnh của mình.
Cũng theo sắc lệnh này, cảnh sát sẽ được huy động để bảo vệ các nhân viên y tế.
Làm việc tại những nơi an táng bệnh nhân tử vong vì dịch bệnh nguy hiểm này.
Quyết định của chính phủ Cộng hòa Dân chủ Congo được đưa ra trong bối cảnh.
Xuất hiện nhiều vụ người dân tại miền đông nước này tấn công các nhân viên y tế.
Và từ chối hợp tác với các nỗ lực dập dịch của chính phủ tại đây.
Trong khi đó, những tuần gần đây, trung bình Bộ Y tế Cộng hòa Dân chủ Congo.
Mỗi tuần xác nhận 1 đến 2 ca nhiễm Ebola mới, trong đó đỉnh điểm là ngày 9 tháng 10.
Ghi nhận tới 7 trường hợp, trong đó có 6 trường hợp ở Beni.
Cơ quan này cho rằng sự thiếu hợp tác của cộng đồng là nguyên nhân khiến tốc độ lây nhiễm tăng nhanh.
Bản tin thời sự của truyền hình nhân dân xin được kết thúc tại đây.